các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lẫn lượng giao dịch. Trong chương trình hôm nay sẽ giúp quý vị tìm hiểu được phần nào nguyên nhân khủng hoảng bất động sản.
Và những hệ quả của nó gây ra cho thị trường như thế nào?
Cũng như mặt tích cực của nó đối với việc giúp thị trường thanh lọc sau mỗi chu kỳ.
Thưa quý vị, những hệ quả từ cuộc khủng hoảng bất động sản gây ra là rất lớn.
Từ thiệt hại của doanh nghiệp cho đến số lượng doanh nghiệp tuyên bố đóng cửa.
Ngừng hoạt động.
Để quý vị hiểu rõ hơn về vấn đề thì trước tiên mời quý vị cùng theo dõi.
Những tổng hợp sau để hiểu được phần nào những tác động của khủng hoảng.
Bất động sản gây ra ở thời điểm đó.
Đây là những hình ảnh được ghi nhận tại thời điểm đầu năm 2000.
Khi thị trường vẫn được đánh giá với hai cụm từ ảm đạm.
Bỏ hoang, đắp chiếu, đầu cơ.
Đây là những cụm từ thường xuyên được sử dụng ở thời điểm đó.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, thời điểm tính đến ngày 31 tháng 5 năm
Tổng dư nợ tín dụng trong lĩnh vực bất động sản là 237.509 tỷ đồng.
Dù thị trường đã vượt qua được giai đoạn khó khăn.
Tuy nhiên, những bài học của nó vẫn còn hiện hữu.
Một trong những nguyên nhân khiến cho thị trường đóng băng giai đoạn đó.
Chính là lệch pha cung cầu.
Ông Nguyễn Trần Nam, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Việt Nam cho biết.
Trong khi nhu cầu của đại bộ phận người dân là nhà ở phân khúc trung bình và thấp.
Chiếm khoảng 70% tổng nhu cầu.
Thì trên thị trường hầu hết các dự án lại cung cấp bất động sản nhà ở cao cấp.
Thiếu hàng hóa, giá bán thấp.
Phù hợp với khả năng thanh toán của đại bộ phận người dân có nhu cầu nhà ở.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Rất ít căn hộ chung cư mới có giá bán dưới 20 triệu đồng trên một mét vuông.
Đây là những nguyên nhân chính gây ra khủng hoảng của thị trường bất động sản.
Giai đoạn 2009-2013 mà chúng ta đã rút ra và có những điều chỉnh.
Nhưng những chính sách điều chỉnh đó không được tiếp tục duy trì.
Và kiểm soát phát triển một cách hiệu quả.
Bên cạnh đó, vấn đề nguồn vốn để phát triển bất động sản tại Việt Nam.
Lại thiếu tính ổn định. Phương án huy động vốn chủ yếu của các doanh nghiệp bất động sản.
Cũng tiềm ẩn quá nhiều rủi ro.
Giáo sư Đặng Hùng Võ, chuyên gia bất động sản cho rằng.
Thị trường bất động sản Việt Nam chưa tạo được luồng vốn ổn định.
Trong khi vốn tự có của các doanh nghiệp bất động sản không cao.
Luồng vốn tín dụng có lãi suất khá cao, thiếu vốn cho vay trung và dài hạn.
Chịu tác động khá mạnh của thị trường tài chính.
Luồng vốn chủ yếu mà các nhà đầu tư dự án hay làm.
Là thực hiện cơ chế mua bán bất động sản hình thành trong tương lai.
Nhưng phương thức này có nhiều rủi ro.
Do đó, vấn đề vốn cho phát triển thị trường bất động sản Việt Nam.
Luôn cần tới các giải pháp phù hợp.
Khi đất đai dễ tiếp cận, vốn dễ tiếp cận, chi phí sử dụng vốn thấp.
Thì sẽ có thể hạ giá thành hàng hóa bất động sản ở Việt Nam.
Mặc dù đã trải qua hơn 20 năm hình thành và phát triển.
Nhưng thị trường bất động sản Việt Nam vẫn được đánh giá là còn quá non trẻ.
Và còn rất nhiều bất cập.
Bài học từ cuộc khủng hoảng.
Chính là điều buộc các cơ quan quản lý nhà nước cần có những nghiên cứu chi tiết hơn.
Để đưa ra những chính sách phù hợp nhằm điều tiết thị trường theo từng giai đoạn cụ thể.
Những con số vừa rồi đã giúp quý vị thấy được phần nào những hệ quả.
Mà cuộc khủng hoảng gây ra cho thị trường bất động sản.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, đây cũng là điều kiện giúp cho thị trường tự thanh lọc.
Và giảm bớt tình trạng các dự án phát triển trên giấy.
Các chủ đầu tư thiếu năng lực ở giai đoạn hiện nay.
Mời quý vị.
Cùng theo dõi những ghi nhận sau.
Đã chứng kiến sự thay đổi lớn của thị trường bất động sản Việt Nam. Theo đó, nếu như những đơn vị chủ đầu tư.

trong việc lựa chọn phân khúc về sản phẩm

Việc lựa chọn phân khúc về sản phẩm, thế rồi thậm chí là cũng sáng tạo, nghiên cứu và khơi gợi ra những cái nhu cầu mới cho các khách hàng. Theo nhiều đánh giá, việc thị trường bất động sản trải qua giai đoạn khó khăn.
Là một yếu tố tất yếu, bởi đó là quy luật chung của cả nền kinh tế.
Chứ không riêng gì ngành nghề nào.
Sự khác nhau chỉ là chu kỳ sẽ dài hay ngắn.
tuy nhiên mỗi giai đoạn khó khăn
Mỗi giai đoạn khó khăn của thị trường lại có sự điều chỉnh chính sách phù hợp.
Bên cạnh đó là chất lượng của những đơn vị phát triển dự án bất động sản cũng được nâng cao.
Yếu tố vốn để cam kết phát triển dự án cũng được quan tâm kỹ lưỡng hơn.
Qua cái khủng hoảng vừa rồi thì có thể nói rằng là một trong những tôi đánh giá rằng một trong những cái tác động tích cực của nó.
Chính là một cái sự thanh lọc các cái nhà đầu tư trên thị trường.
Và dần dần thị trường chỉ sẽ tồn tại lại được những cái nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Coi cái phát triển.
Các cái sản phẩm của mình là cái mảng cốt lõi và phải chăm chút vào nó.
Thì chỉ những nhà đầu tư phát triển chuyên nghiệp như thế thì mới tồn tại.
Và thực tế trên thị trường thì đã chứng minh cái điều đấy.
Rõ ràng là số lượng các nhà đầu tư các dự án bất động sản nó giảm đi.
Nhưng mà đấy là những nhà đầu tư còn lại thì là những nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia trong và ngoài nước.
Thị trường bất động sản Việt Nam những năm gần đây đã ghi nhận sự thay đổi chóng mặt.
Và được đánh giá là một trong những quốc gia.
Năng động nhất trong khu vực. Tại các trung tâm lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đều ghi nhận sự phát triển mạnh cả về số lượng và quy mô các dự án nhà ở.
Các địa phương như Đà Nẵng, Nha Trang, Vũng Tàu, Phú Quốc lại nổi lên với phân khúc.
Bất động sản nghỉ dưỡng, thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Những dấu hiệu đó đã phần nào chứng minh được bài học rút ra từ cuộc khủng hoảng.
Đã tạo tiền đề cho một chu kỳ mới tươi sáng hơn của bất động sản Việt Nam.
Thưa quý vị, khủng hoảng bất động sản đã tạo.
Điều kiện thanh lọc và giúp cho thị trường có động lực phát triển minh bạch, bền vững hơn.
Điều này không chỉ diễn ra với các doanh nghiệp mà còn áp dụng với hoạt động.
Của các sàn giao dịch bất động sản.
Theo thống kê của Cục Quản lý nhà và Thị trường Bất động sản, Bộ Xây dựng.
Tính đến thời điểm đầu năm 2014, cả nước có khoảng trên 1.000 sàn giao dịch bất động sản.
Tuy nhiên, đến cuối năm 2014, số lượng các sàn giao dịch bất động sản giảm mạnh.
Do sự tác động của khủng hoảng bất động sản thời điểm đó.
Đơn cử như tại thành phố Hồ Chí Minh đã có đến 479 sàn giao dịch bất động sản ngừng hoạt động.
Rõ ràng khi thị trường có sự điều chỉnh.
Thì không chỉ doanh nghiệp bất động sản yếu kém sẽ gặp khó khăn trong hoạt động.
Hàng trăm sàn giao dịch bất động sản đã phải ngừng hoạt động.
Kéo theo hàng chục nghìn lao động thất nghiệp.
Tuy nhiên, sau mỗi giai đoạn đó, chất lượng trong hoạt động môi giới bất động sản.
Sẽ được cải thiện và tính chuyên nghiệp cũng được chú trọng hơn.
Trong cái quá trình phát triển thì chúng ta thấy là các doanh nghiệp bất động sản.
Cũng sẽ phát triển theo và cũng gọi là trăm hoa đua nở.
Nhưng mà đến khi có những cái thời điểm gọi là rơi vào khủng hoảng.
Thì cái việc rơi vào khủng hoảng thì chúng ta biết là nó có sự ảnh hưởng.
Đến toàn bộ đến nền kinh tế, đến tất cả mọi cái lĩnh vực liên quan đến bất động sản.
Nhưng mà tuy nhiên thì cái mặt trái của cái khủng hoảng lại là cái mặt tốt.
Là thanh lọc cái thị trường một cách tốt hơn để cho cái chu kỳ tiếp theo nó phát triển được ổn định hơn.
Tức là các doanh nghiệp sẽ trở nên chuyên nghiệp hơn.
Các cái nhà tư vấn phân phối cũng sẽ trở nên chuyên nghiệp hơn.
Và mọi người đầu tư sẽ có sự thận trọng hơn cho những cái chu kỳ phát triển sau.
Thì chúng tôi đánh giá là trong khủng hoảng thì chúng ta lại có những cái ưu điểm của khủng hoảng.
Đến giai đoạn này thì câu chuyện về các sàn khi mà có sự phát triển bất động sản.
Thời gian qua thì cái việc tính chuyên nghiệp tôi cho rằng vẫn phải nên đưa lên hàng đầu.
Các nhà đầu tư nhỏ lẻ hoặc các khách hàng nhỏ lẻ nên quan tâm đến các sàn uy tín.
Để đặt các cái giá trị đầu tư của mình hoặc là đặt mua các căn hộ của mình.
Vào một cái chỗ mà đảm bảo sự tin tưởng, tránh mọi cái bất trắc xảy ra trong khi thị trường nó đi xuống.
Để thị trường bất động sản có sự phát triển một cách bền vững và sẵn sàng đối mặt với những giai đoạn khó khăn.
Cần phải có những đơn vị phân phối, nhà môi giới chuyên nghiệp.
Họ cần phải tuân thủ tiêu chuẩn đạo đức cũng như được đào tạo bài bản.
Để có thể hiểu biết được sản phẩm, tính pháp lý và nhu cầu của người mua lẫn người bán.
Quan điểm kinh doanh hướng tới khách hàng là rất cần thiết, giúp giảm bớt tình trạng khiếu kiện.
Cũng như làm minh bạch thị trường, từ đó lấy lại niềm tin của khách hàng.
Khi có niềm tin, người mua nhà sẽ xuống tiền. Nhờ vậy, thanh khoản của thị trường bất động sản cũng sẽ được cải thiện.
Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản, phòng phóng sự, phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email bds.